Trước khi vụ việc NTVA tử vong, Nguyễn Kim Trung Thái, bố bé VA.
Vốn là giám đốc marketing của công ty E, có trụ sở tại tp hcm.
Công ty này là sàn giao dịch bất động sản trả phí được đánh giá quản lý hệ thống rất logic và tốt nhất thị trường.
Ông Thái làm việc tại công ty E từ tháng 5 năm 20.
Trước đó từng làm việc tại nhiều công ty lớn, có kinh nghiệm dày dặn trong lĩnh vực truyền thông và marketing.
Đáng chú ý, trước khi nhận chức giám đốc marketing của công ty E, tháng 4 năm 2022.
Ông Thái đã giới thiệu người tình là Nguyễn Võ Quỳnh Trang, sinh năm 1995 vào làm.
Tuy nhiên, theo doanh nghiệp này, Trang không phải là nhân viên chính thức của công ty trong bất kỳ thời gian nào.
Tháng 4 năm 2021, Trang được ông Thái giới thiệu vào làm việc tại công ty nhưng đã không qua được 2 tháng thử việc.
Trước khi ông Thái bị khởi tố.
Ngày 28 tháng 12, ông này đã bị công ty E sa thải sau khi công ty có nắm được.
Việc ông Nguyễn Kim Trung Thái có liên quan trường hợp VA tử vong.
Trước khi có mối quan hệ tình cảm với Trang, ông Thái đã từng là người đàn ông mẫu mực.
Được bao người ngưỡng mộ bởi gia đình hạnh phúc với vợ con đề huề.
Vợ trước của ông Thái là bà Nguyễn Thị H, là mẹ ruột của bé Va.
Hai người kết hôn năm 2012, cuộc sống hôn nhân hạnh phúc với sự ra đời của bé VA vào năm 2015.
và một bé trai vào năm 2015.
Những tưởng cuộc sống gia đình của chị H sẽ êm đẹp cho đến khi ông Thái gặp Nguyễn Võ Quỳnh Trang tại nơi làm việc.
Anh trai bà Hát, bác ruột của bé VA tiết lộ.
Khi đang chung sống với Thái, em tôi đã phát hiện anh ta qua lại với cô Trang.
Thậm chí hai người đó còn chửi bới công khai trước mặt Hát.
Vì quá phẫn uất, nó tự tử phải nhập viện.
Khi Hát còn đang mê man trên giường bệnh, bố mẹ Thái đã sang nói chuyện với bố mẹ tôi.
Rằng nếu cả hai không ở được với nhau thì cắt đứt.
Mối quan hệ ngoài luồng này cũng đã được chính Trang khai nhận tại cơ quan công an.
Trang thừa nhận đây là mối quan hệ bất chính bởi cả hai quen nhau khi làm cùng công ty ở tp hcm.
Lúc này Thái đã có vợ con.
Sau khi ông Thái ngoại tình với Trang, cuộc sống hôn nhân với bà Hát thường xuyên xảy ra lục đục, cãi vã.
Giọt nước cuối cùng cũng tràn ly khi hai người ly hôn vào tháng 8 năm 2020.
Anh trai bà Hát cho biết, thời điểm em gái ông ly hôn đã phải chịu nhiều áp lực từ ông Thái.
Cùng gia đình chồng và cả Trang.
Bà Hát muốn hai con về sống cùng mẹ.
Sau đó hai bên xảy ra tranh chấp quyền nuôi con.
Thái còn thuê luật sư gửi đơn xin ly hôn, tạo áp lực để em tôi phải sớm ly hôn.
Thái còn đòi nuôi cả hai đứa con nhưng Hát không đồng ý.
Anh trai bà Hát nói.
Theo đó, ông Thái đã đưa ra các lý do như bà Hát không có thu nhập nuôi con.
Có triệu chứng tâm thần để dành nuôi hai đứa.
Sau đó do muốn được nhanh chóng hoàn tất việc ly hôn nên Thái thỏa thuận giao một con cho bà Hát nuôi.
Tòa quyết định ông Thái được nuôi bé A, bà H nuôi con trai, em bé A.
Thế nhưng sau đó dù cả bà Hát và gia đình bà tìm cách gặp A đều bị ông Thái can ngăn.
Do bị ông Thái cấm cản nên hơn một năm qua, bà Hát chỉ gặp con 2 đến 3 lần.
Và lần gặp mới đây nhất là vào tháng 12 năm 2020.
Sau khi ông Thái ly hôn với vợ vào tháng 8 năm 2020, chỉ một tháng sau.
Ông Thái và Trang đã dọn đến cùng sống như vợ chồng tại căn hộ chung cư cao cấp Sài Gòn Bơ.
Cùng với bé va và một bảo mẫu đã chăm sóc bé va từ nhỏ.
Bảo mẫu này kể trong 2 tháng đầu sống tại Sài Gòn Bơ.
Ông Thái thường xuyên ra ngoài đến khuya mới về nhà.
Đến tháng thứ ba, ông Thái đưa Trang về sống chung tại chung cư để dạy bé va học.
Lúc đó tôi có để ý thấy Trang chưa đánh mà thường xuyên la mắng con bé khi làm bài không tốt.
Bé mới học lớp 2 nhưng la mắng nặng lời quá nhiều.
Tôi rất xót nhưng không dám khuyên ngăn, bà Bảo Mẫu nói.
Cũng theo người giúp việc, có một ngày bà Hát đã tìm đến trường VA đang học.
Và ôm con một lúc rồi về.
Biết được chuyện này, ông Thái rất tức giận và yêu cầu bà bảo mẫu không được cho hai mẹ con gặp gỡ.
Trong thời gian ở Sài Gòn Bơ, mỗi tháng ông Thái đưa tôi 800.000 đồng để lo thức ăn cho con gái.
Khi Trang bắt đầu sống tại chung cư, cô ta đem đến ba cục thịt bò và yêu cầu ông Thái đưa tôi 700.000 đồng.
Tức trừ đi 100 đồng tiền đi chợ.
Tôi thấy cô Trang này còn trẻ mà tính toán quá nên mới kể lại với người hàng xóm ghé chơi.
Bảo mẫu kể và cho biết, thông qua hệ thống camera an ninh, ông Thái đã đuổi việc bà.
Cũng theo lời người bảo mẫu, từ khi đưa người tình về chung sống tại căn hộ chung cư.
Thì ông Thái hoàn toàn không để ý đến A nữa.
Bảo mẫu cho hay, ông Thái đi làm suốt, cha con ít gặp mặt nhau.
Song có lần khi bé A đang học, ông Thái la mắng to tiếng xưng mày tao.
Kể từ khi chung sống như vợ chồng với Nguyễn Võ Quỳnh Trang tại chung cư Sài Gòn Pearl, quận Bình Thạnh.
Ông Thái đã giao phó hoàn toàn việc kèm con gái 8 tuổi dạy học cho Trang.
Đáng chú ý, tại cơ quan công an, ông Thái thừa nhận bản thân giao con gái cho Trang chăm sóc, nuôi dưỡng, dạy học.
Ông này cũng cho biết có nắm được việc Trang dùng roi mây, sau này là dùng cây để dạy dỗ cháu A.
Một số lần ông chứng kiến và thấy bé A bị thương trên cơ thể, nhưng thấy con sợ Trang nên không nói gì.
Theo luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, chi hội trưởng chi hội luật sư Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm.
Ông Thái đã vi phạm ba tội nghiêm trọng, thứ nhất là đồng phạm, thứ hai không tố cáo tội phạm, thứ ba che giấu tội phạm.
Đồng thời trong suốt quá trình dạy con, ông Thái không cho mẹ đẻ gặp gỡ, điều này cũng hoàn toàn vi phạm luật trẻ em.
Luật hôn nhân gia đình và bản án của tòa án.
Với ít nhất tội danh không gặp này thì việc bắt khẩn cấp người cha đã hoàn toàn hợp lý, nhất định không để lọt người, lọt tội, luật sư nữ nói thêm.
Hiện tại Công an quận Bình Thạnh đang tiếp tục lấy lời khai của ông Thái để phục vụ điều tra.
Quý vị và các bạn thân mến, dựa trên cơ sở xác định nguyên nhân tử vong của VA, thì cơ quan điều tra đã có đủ chứng cứ để xác định tội danh của đối tượng Trang và Thái.
Theo luật sư Trần Minh Hùng, thì người bố có thể đối diện với mức án kịch khung 5 năm tù giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, tp Hcm đã bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Viện Kiểm sát cung cấp đã phê chuẩn đối với Nguyễn Kim Trung Thái, 36 tuổi, ngụ quận Nhất, tp Hcm, để điều tra theo Điều 185 Bộ Luật Hình sự.
Ông Thái bị cáo buộc là đồng phạm giúp sức bà Nguyễn Võ Quỳnh Trang, sinh năm 1996, quê Gia Lai, thượng cẳng chân hạ cẳng tay với chính con gái ruột của mình là NTVA.
Trước đó, ngày 28 tháng 12, bà Trang đã bị bắt giam và khởi tố vì tội danh dẫn đến cái chết của VA.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Trần Minh Hùng, Văn phòng luật sư Gia Định, đoàn luật sư Tp Hcm chia sẻ, việc xác định tội danh của ông Thái sẽ phải dựa trên hai tình huống xảy ra sau khi có kết luận giám định, khám nghiệm tử thi, các chứng cứ liên quan.
Thứ nhất, nạn nhân bị thượng cẳng tay hạ cẳng chân, nhưng nguyên nhân tử vong không phải là do tác động vật lý, không phải do các vết thương trên thân thể.
Và thứ hai, nạn nhân bị tử vong do các vết thương mà đối tượng Trang đã gây ra.
Nếu khi đã có giám định pháp y và có đủ chứng cứ chứng minh nguyên nhân dẫn đến cái chết của cháu do tác động vật lý, thương tích trên cơ thể, thì khi đó cơ quan chức năng có thể thay đổi tội danh.
Truy cứu trách nhiệm hình sự bị can Trang về các tội nặng hơn như tội cố ý gây thương tích.
Còn nếu nạn nhân bị người vợ tác động vật lý, đối xử tệ bạc như giam lỏng không cho ăn, tuy nhiên, nguyên nhân gây tử vong lại không phải do việc làm nhục gây ra.
Thì cơ quan điều tra khởi tố Trang về tội ban đầu theo Điều 140 Bộ Luật Hình sự năm 2015 là có căn cứ.
Từ những cơ sở xác định chính xác hành vi của Trang sẽ là một trong những căn cứ để xử lý đối với ông Nguyễn Kim Trung Thái đã có hành vi đồng phạm, giúp sức hay không.
Thế nhưng theo những thông tin bước đầu thì theo việc khởi tố, tội cố ý gây thương tích đối tượng Trang là cơ sở nhất, luật sư Hùng nói thêm.
Hiện nay, cơ quan chức năng quận Bình Thạnh đang khởi tố ông Thái về tội ngược đãi ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con cháu hoặc người có công nuôi dưỡng mình.
Đây là tội danh nặng hơn tội danh làm nhục người khác vì ông Thái là cha ruột, còn bà Trang không phải mẹ cháu nên khởi tố tội làm nhục người khác, vị luật sư nói.
Trong quá trình điều tra, khi có căn cứ xác định tội phạm đã khởi tố đối với Trang không đúng với hành vi phạm tội xảy ra.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra có quyền ra quyết định thay đổi quyết định khởi tố vụ án hình sự, thay đổi tội danh theo quy định tại Điều 156 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Về hành vi của Trang, qua thông tin trên báo chí về kết quả giải phẫu tử thi cho thấy hành vi này có dấu hiệu của tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Theo điều 134 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Theo khoảng 4 điều 134, nếu cố ý gây thương tích làm chết một người thì khung hình phạt từ 7 năm đến 14 năm.
Trong trường hợp cơ quan cảnh sát điều tra xác định khi thực hiện hành vi, bà Trang chỉ nhằm mục đích gây tổn hại đến thân thể nạn nhân.
Việc nạn nhân chết nằm ngoài ý thức chủ quan của bà ta thì hành vi này có dấu hiệu của tội cố ý gây thương tích.
Hậu quả dẫn đến chết nạn nhân theo khoảng 4 điều 134 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trường hợp quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra chứng minh được mặc dù không có ý thức tước đoạt mạng sống của nạn nhân.
Nhưng bà ta vẫn thực hiện hành vi dạy dỗ bằng dụng cụ lên người nạn nhân vào những vùng nguy hiểm trên cơ thể như đầu, ngực, v v.
Mà có khả năng làm nạn nhân tử vong nhưng bất chấp hậu quả.
Trường hợp này được xác định là lỗi cố ý gián tiếp, hậu quả đến đâu sẽ chịu trách nhiệm đến đó.
Hành vi có dấu hiệu của tội giết người được quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Như vậy, hành vi của bà Trang bị xử lý theo tội danh nào hoàn toàn phụ thuộc vào kết quả giám định pháp y.
Xác định nguyên nhân tử vong của nạn nhân.
Nhưng với những gì báo chí thông tin, hành vi của bà Trang theo tôi có dấu hiệu của tội danh cố ý gây thương tích.
Theo khoảng 4 điều 134 Bộ luật hình sự năm 2015.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.